Xin kính chào quý vị và các bạn.
Sau 3 ngày mưa rông liên tục thì đến ngày hôm nay, vùng hội tụ gió trên cao bắt đầu yếu dần.
Những cơn mưa giảm hẳn, chỉ còn xuất hiện ở một vài nơi ở các tỉnh vùng núi vào lúc chiều tối.
Với nền nhiệt tại các tỉnh thành ở phía Đông Bắc Bộ trong ngày hôm nay và ngày mai tăng nhẹ lên ngưỡng là từ 26 đến 35 độ.
Tuy nhiên quá trình giảm mưa sẽ không kéo dài bởi sang đến ngày mười bốn.
Cùng với quá trình lấn mạnh từ phía đông của khối không khí biển.
Thì vùng hội tụ gió sẽ hoạt động mạnh trở lại, gây mưa rào và rông diện rộng.
Cục bộ có nơi có mưa vừa đến mưa to cùng nền nhiệt giảm trở lại.
Tương tự, tại các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ trong hôm nay và ngày mai.
Cũng chỉ còn mưa lác đác vài nơi vào lúc chiều tối.
Với nền nhiệt cao nhất ngày tăng nhẹ lên ngưỡng là từ 31 đến 34 độ.
Và từ chiều tối ngày 14, khi vùng hội tụ gió được thiết lập trở lại.
Thì mưa rông trên khu vực sẽ tăng cả về diện và lượng.
Cục bộ có nơi có mưa vừa đến mưa to kèm theo tố lốc và gió giật mạnh.
Cùng với đó là nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất cũng bị đẩy lên cao.
Người dân cần hết sức cảnh giác.
Mưa rông tăng cũng khiến cho nền nhiệt trên khu vực giảm nhẹ.
Từ 1 cho đến 2 độ, thời tiết mát mẻ và dễ chịu.
Không có được hình thế gây mưa như khu vực Bắc Bộ.
Nắng nóng ở miền Trung sẽ tiếp tục kéo dài trong 2 ngày tới.
Với mức nhiệt cao nhất từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Giao động là từ 34 đến 37 độ, có nơi còn vượt ngưỡng 38 độ.
Người dân nơi đây vẫn cần đề cao cảnh giác với cháy nổ, cháy rừng.
Rất dễ xảy ra trong những ngày nắng nóng.
Phải đến ngày 15 thì cũng nhờ quá trình lấn vào của khối không khí biển.
Nắng nóng ở khu vực Trung Bộ sẽ dịu dần.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận trong 2 ngày tới.
Cũng có nắng nóng gay gắt đến đặc biệt gay gắt.
Với mức nhiệt ngày đêm duy trì là từ 26 đến 37 độ.
Sau đó cũng từ ngày 15 tháng 8.
Khi mà chịu tác động của khối không khí biển di chuyển vào.
Thì nền nhiệt trên khu vực sẽ có dấu hiệu giảm nhẹ phần nào.
Ở vùng cao Tây Nguyên trong ngày hôm nay.
Thì vẫn có mưa rào và rông nhiều nơi vào buổi chiều tối.
Từ ngày mai thì mưa sẽ giảm chỉ còn diện giải rác.
Tuy nhiên là người dân thì vẫn cần đề cao cảnh giác.
Với tố lốc hay là gió giật mạnh trong cơn rông.
Ban ngày khu vực vẫn có nắng gián đoạn.
Với nền nhiệt tại đây chưa có nhiều biến động.
Ngày đêm giao động là từ 20 cho đến 32 độ.
Các tỉnh thành Nam Bộ mưa rào và rông diện rộng.
Cũng kéo dài đến chiều tối nay.
Từ ngày mai thì mưa giảm, chỉ còn ở diện giải rác.
Trong cơn rông có thể đi kèm với tố lốc hay gió giật mạnh nguy hiểm.
Ban ngày tại đây thì có nắng với mức nhiệt cao nhất.
Duy trì trong ngưỡng là từ 31 cho đến 34 độ.